Tại tỉnh Lào Cai, mưa lớn đã gây lũ cao trên sông Hồng, đoạn chảy qua địa bàn tỉnh.
Vào 11 giờ ngày hôm nay 13 tháng 8, mực nước quan trắc được trên sông Hồng đã lên tới 78,61 m, dưới mức báo động 1 hơn 1 m.
Đây là trận lũ thứ tư xuất hiện trên sông Hồng đoạn chảy qua tỉnh Lào Cai từ đầu mùa mưa đến nay.
Cùng với đó, do ảnh hưởng của mưa trên diện rộng kéo dài đã khiến mực nước từ đầu nguồn đổ về hồ thủy điện Bắc Hà.
Huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai cũng tăng nhanh.
Để bảo đảm an toàn, Thủy điện Bắc Hà đã thông báo xả lũ.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, người dân cần chủ động các biện pháp phòng tránh.